Bộ Công Thương đã chính thức ban hành việc áp dụng biện pháp chống bán phá giá với sản phẩm thép mạ, tôn mạ nhập khẩu từ Trung Quốc, Hồng Kông và Hàn Quốc.
Theo đó, bắt đầu từ giữa tháng 4 năm 2017, sản phẩm thép mạ nhập khẩu từ Trung Quốc sẽ bị áp mức thuế chống bán phá giá thấp nhất là 3,17% và cao nhất là 38.
Đối với các sản phẩm có xuất xứ từ Hàn Quốc bị áp thuế ít hơn, giao động trong mức 7,02 đến 19%. Thuế chống bán phá giá sẽ được áp dụng trong vòng 5 năm tới.
Trước đó, ngày 1 tháng 9 năm 2016, Bộ Công Thương đã ra quyết định áp thuế chống bán phá giá tạm thời từ ngày 16 tháng 9 năm 2016 đến hết ngày 13 tháng 1 năm 2017 đối với một số sản phẩm thép mạ nhập khẩu vào Việt Nam có xuất xứ từ Trung Quốc.
bao gồm hồng kông và hàn quốc với mức giao động từ bốn đến ba mươi tám ba mươi tám